Thưa quý vị, mới đây, trên mạng xã hội liên tục lan truyền một đoạn clip ngắn với nội dung ghi lại vụ việc một người chồng ra tay tấn công vợ dã man.
Chỉ vì bị vợ gọi dạy dỗ con lúc nửa đêm.
Đoạn video dài 42 giây được lan truyền trên các hội nhóm với sự bức xúc và chỉ trích gay gắt dành cho người chồng khi có những hành động thô bạo với vợ mình.
Cụ thể, trong video, một người đàn ông đang ngủ bỗng bật dậy, dùng tay tác động liên tiếp vào người phụ nữ.
Người này còn túm tóc, vừa tấn công vừa chửi vợ bằng những ngôn từ tục tĩu, bên cạnh đó là tiếng trẻ sơ sinh khóc không ngừng.
Ngay sau khi đoạn video được đăng tải, cộng đồng mạng đã lên tiếng chỉ trích mạnh mẽ những hành động thô bạo của người chồng và đề nghị cơ quan chức năng vào cuộc.
Chị CAT, sinh năm 2005, nạn nhân trong video, hiện sống ở thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang cho biết sự việc xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng ngày 6 tháng 4.
Tối hôm đó, anh HDK, sinh năm 2003, chồng chị, sau khi đi uống rượu về thì lăn ra ngủ.
Khi anh đang ngủ thì bé trai mới sinh của họ thức giấc và quấy khóc.
Chị T chăm con cả ngày mệt nên gọi anh ca dậy giúp mình, nhưng không những không giúp vợ dỗ con, người đàn ông này còn ngay lập tức tấn công vợ túi bụi.
Chị T cho biết, chị và anh Ca đã có 4 năm tìm hiểu và yêu nhau trước khi kết hôn vào tháng 9 năm 2023.
Từ khi chị T mang bầu, anh ca bắt đầu có những hành động vũ phu với chị, nhưng vì con, chị đã tha thứ cho chồng nhiều lần.
Chị cho biết đã rất nhiều lần chị bị chồng đòn roi sau khi chồng uống rượu về.
Đã có rất nhiều lần chị bỏ nhà nhưng rồi lại tha thứ vì lời hứa hẹn thay đổi của chồng.
Sau khi bị hành hung nhiều lần, chị T chủ ý lắp camera để ghi lại hành động thô bạo của chồng.
Sau lần đòn roi ngày 6 tháng 4, chị trình báo sự việc ra cơ quan công an.
Nhưng thương tích của chị dưới 11% nên chồng chị chỉ bị phạt hành chính.
Công an có gọi lên làm việc nhưng người chồng chưa lên.
Hiện tại, chị T đã đưa con về nhà riêng của mình ở thành phố Tuyên Quang.
Chị T cho biết sau sự việc lần này, chị không tha thứ cho chồng nữa mà quyết định sẽ ly hôn.
Chiều ngày 2 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án đối với các bị cáo.
Trong vụ mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế.
Trong đó, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca bị tuyên phạt 10 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trong khi bị cáo này bị truy tố với khung hình phạt.
Từ 12 đến 20 năm tù hoặc tù trung thân.
Vậy tại sao bị cáo Đỗ Hữu Ca lại được hưởng mức án dưới khung hình phạt?
Hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo hội đồng xét xử, hội đồng xét xử đã xem xét nhiều tình tiết giảm nhẹ của bị cáo ca.
Bị cáo ca dù đã không thừa nhận hành vi phạm tội trong quá trình điều tra.
Nhưng trên tòa đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng.
Bị cáo cũng đã nộp lại số tiền 35 tỷ đồng chiếm đoạt của vợ chồng Trương Xuân Đức.
Trong quá trình công tác, bị cáo Đỗ Hữu Ca đã từng được tặng thưởng 6 huân chương các loại.
Ba huy chương, 2 bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, 12 bằng khen của Bộ Công an.
Năm bằng khen của Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hải Phòng, 5 bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Ba bằng khen của Giám đốc Công an Hải Phòng, được Bộ Công an tặng danh hiệu.
Chiến sĩ thi đua toàn ngành lực lượng Công an Nhân dân trong các năm 2014.
Và chiến sĩ thi đua cơ sở nhiều năm liền. Theo hội đồng xét xử, bản thân bị cáo Đỗ Hữu Ca cũng có bệnh nền.
Còn được nhiều cơ quan ban ngành có đơn xin giảm nhẹ hình phạt như Công an thành phố Hải Phòng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, Hội Luật gia thành phố Hải Phòng, Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hải Phòng.
Do đó bị cáo được hưởng các tình tiết giảm nhẹ quy định tại điểm B, S, V khoản 1, khoản 2.
Điều 51 Bộ luật Hình sự, gồm người phạm tội tự nguyện sửa chữa, bồi thường thiệt hại hoặc khắc phục hậu quả.
Người phạm tội thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Người phạm tội là người có thành tích xuất sắc trong sản xuất, chiến đấu, học tập hoặc công tác.
Công an quận Tây Hồ, Hà Nội cho biết, lúc 8 h 45 phút ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát qua cửa hàng phở Thiên Trường tại số nhà 100 phố Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội.
Tổ cảnh sát trật tự công an phường Phú Thượng đã phát hiện có một người đàn ông nằm bất tỉnh trên sàn nhà.
Rất nhanh chóng, nạn nhân được cán bộ công an Hà Nội sơ cứu kịp thời.
Khi phát hiện vụ việc, tổ công tác nhanh chóng tiếp cận, nạn nhân ngã bất tỉnh tại khu bếp.
Có biểu hiện tím tái, kiểm tra không có mạch.
Bên cạnh đó, do đang trong quá trình nấu ăn nên bị trào dầu đổ vào người gây bỏng nặng.
Tổ công tác lập tức đưa nạn nhân ra khỏi khu bếp, tiến hành sơ cấp cứu ban đầu.
Đồng thời liên hệ nhân viên trạm y tế phường Phú Thượng, trung tâm 115 đưa nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện.
Được biết, nạn nhân là anh TVM, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại Nghĩa Thịnh, Nghĩa Hưng, Nam Định, là nhân viên quán phở.
Khi xảy ra sự việc, chủ cửa hàng và những người xung quanh rất hoảng sợ, lại không có kỹ năng sơ cấp cứu nên để anh M nằm im trên sàn bếp.
Nhờ được sơ cứu kịp thời và chuyển viện nhanh nên anh TVM đã qua cơn nguy kịch.
Hiện tại sức khỏe anh M đã tạm thời ổn định, đang được chăm sóc vết thương do bỏng gây ra.
Trước đó, 20 giờ ngày 24 tháng 3, chị Đặng Thị Hạ, điều dưỡng của Trung tâm cấp cứu A9 Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội đang ngồi ăn với bốn người bạn tại một nhà hàng ở quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Ngay bàn bên cạnh là người đàn ông ngoại quốc đang ăn tối cùng vợ thì đứng lên di chuyển và bất ngờ choáng, đi lại loạng choạng, ngã quỵ xuống đất, mất ý thức, vệ sinh không tự chủ.
Vừa nhìn thấy người đàn ông loạng choạng, chị Hạ đã di chuyển nhanh ra cùng vợ người đàn ông này để đỡ người bệnh.
Khi thấy ông bất tỉnh, chị Hạ đã đưa ông xuống nằm xuống sàn cứng, kiểm tra mạch cảnh, chi hô nhân viên nhà hàng xung quanh gọi cấp cứu 115 hỗ trợ, đồng thời tiến hành cấp cứu ép tim ngoài lồng ngực cho nạn nhân.
Sau khoảng vài chục lần ép tim ngoài lồng ngực theo chu kỳ thì bệnh nhân có ý thức trở lại, ổn định chức năng sống và được xe cấp cứu 115 Đà Nẵng vận chuyển đến cấp cứu tại một bệnh viện địa phương.
Sau khi liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, nhiều người dân địa phương lo ngại, hạn chế sử dụng các món ăn chế biến từ thịt gà.
Các cửa hàng bán thịt gà, quán ăn bán các món từ thịt gà lâm vào cảnh ế ẩm, điều hưu, nhiều cơ sở tạm thời đóng cửa.
Ngày 12 tháng 4, tại chợ Xóm Mới, trung tâm thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, vào giờ cao điểm nhưng các điểm bán hàng thịt gà từ gà sống đến gà đã sơ chế đều vắng vẻ.
Bên cạnh nhiều sạp hàng bỏ trống, một số sạp vẫn hoạt động nhưng lượng khách đã giảm hẳn, rất ít người hỏi mua.
Theo một người bán gà ở đây cho biết, trước đây mỗi ngày anh bán cả chục con gà tại chỗ và cung cấp thịt gà cho các nhà hàng khách sạn.
Mấy ngày gần đây, liên tục nhận điện thoại hủy đơn thịt gà của các nhà hàng khách sạn.
Gà của gia đình anh bày bán có đầy đủ giấy tờ chứng minh nguồn gốc rõ ràng.
Nhưng thông tin lan truyền về các vụ ngộ độc khiến người dân lo ngại có tâm lý tẩy chay thịt gà.
Tại các chợ lớn nhỏ ở thành phố Nha Trang, sức mua thịt gà sụt giảm nghiêm trọng, nhiều cửa hàng bán không được hàng phải tạm dừng hoạt động.
Chia sẻ về tình trạng này, Phó trưởng ban quản lý chợ Hòn Rớ, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang cho biết.
Người dân địa phương chuyển sang dùng các thực phẩm khác.
Ban quản lý chợ tăng cường quản lý thực phẩm đầu vào, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, nhưng lượng người mua thịt gà cứ giảm dần.
Tình trạng tẩy chay thịt gà cũng xảy ra tại một số quán ăn chuyên về gà thường đông khách ở thành phố Nha Trang.
Rất nhiều quán ăn tạm đóng cửa, một số khác vẫn bán nhưng cầm chừng rất ít người ăn.
Hiện chỉ một số khách hàng quen lâu năm đến ăn thịt gà vì tin tưởng các nhà hàng này.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cô gái 21 tuổi bắt cóc hai bé gái theo mẹ đi bán hàng rong trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Nhằm quay clip đen gửi sang nước ngoài bán, khiến dư luận không khỏi bức xúc.
Theo thông tin mới nhất, mẹ mình này vừa bị khởi tố thêm tội danh.
Cụ thể, ngày 12 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Phạm Huỳnh Nhật Vi, sinh năm 2003, chú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Về tội chiếm đoạt người chưa đủ tuổi vị thành niên và tội sử dụng người chưa đủ tuổi vị thành niên vào mục đích khiêu gợi.
Trước đó, ngày 10 tháng 4, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh khởi tố Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Về tội sử dụng người chưa đủ tuổi vị thành niên vào mục đích khiêu gợi.
Như vậy, trong vụ án này, kẻ bắt cóc bị khởi tố về hai tội danh.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định Vi móc nối với một người nước ngoài.
Tìm trẻ em từ 6 đến 12 tuổi, dùng thủ đoạn để đưa các cháu về nơi Vi ở.
Sau đó, Vi ép buộc các cháu thực hiện một số hành động có tính chất gợi cảm.
Để Vi quay phim chụp ảnh gửi cho đối tượng người nước ngoài và Vi sẽ được trả tiền công.
Như đã thông tin, ngày 3 tháng 4, Vi ra phố đi bộ.
Nguyễn Huệ và tiếp cận hai bé NKTM sinh năm 2017 và LHTL sinh năm 2021.
Khi hai bé này đang cùng mẹ bán kẹo ở khu vực trước nhà hát thành phố.
Lúc này Vi dùng tiền và kẹo để dụ hai cháu bé đi theo mình qua nhiều tuyến đường ở quận 1, quận 8.
Từ quận 8, Vi tiếp tục dùng xe công nghệ đưa hai cháu bé về giam giữ tại căn hộ vừa thuê nói trên.
Tại đây, Vi dùng tiền, bánh kẹo, hứa mua đồ để giữ hai cháu bé ở lại.
Chiều ngày 6 tháng 4, Công an phường Bến Nghé, quận 1 tiếp nhận nguồn tin từ chị Nguyễn Thị Chi.
Về việc bị thất lạc hai con tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1 từ tối ngày 3 tháng 4.
200 cán bộ, chiến sĩ phối hợp với công an quận 1 để tìm kiếm hai cháu bé.
Đến khoảng 4 giờ 30 phút ngày 8 tháng 4, lực lượng chức năng xác định được tung tích của Vi.
Qua biện pháp nghiệp vụ, công an cũng xác định được nơi mà Vi có khả năng giấu hai bé.
Là căn hộ tại trung cư trên địa bàn quận Bình Thạnh.
10 giờ sáng ngày 8 tháng 4, tổ công tác của Công an quận 1 và phòng BC02 phối hợp với Công an quận Bình Thạnh.
Để kiểm tra căn hộ của Vi, giải cứu thành công hai bé gái.
Chiều ngày 8 tháng 4, lực lượng công an đã bàn giao hai cháu bé cho người thân.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tiến hành tuyên án.
Đối với cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Cùng 12 bị cáo liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca bị tuyên 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vậy những tài sản của ông đang bị tạm giữ sẽ bị xử lý như thế nào?
Theo cáo trạng, khi bắt giữ khẩn cấp ông Đỗ Hữu Ca, cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét chỗ ở của ông Đỗ Hữu Ca.
Tại hai địa chỉ số 24/18 D Lê Hồng Phong, tổ dân phố Kiều Sơn, phường Đăng Lâm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và thôn Trại Trên, Đồng Phản, xã Kênh Giang, Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tại đây, cơ quan điều tra tạm giữ nhiều đồ vật tài sản là tiền mặt, ngoại tệ, các trang sức, kim loại màu vàng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất mang tên Đỗ Hữu Ca cùng vợ là Vũ Thị Lộc và các cá nhân khác.
Sổ tiết kiệm mang tên Vũ Thị Lộc và các cá nhân khác.
Về nguồn gốc tài sản, ông Đỗ Hữu Ca khai từ việc tiết kiệm từ lương do bố mẹ để lại, quà của các đơn vị.
Và từ việc kinh doanh bất động sản.
Kết quả điều tra xác định, mặc dù những tài sản trên không liên quan đến hành vi phạm tội của ông Đỗ Hữu Ca và các bị can trong vụ án.
Xong, do ông ca và những người liên quan không thực hiện kê khai đóng thuế thu nhập cá nhân về các hoạt động đầu tư kinh doanh.
Nên cần được tiếp tục xác minh làm rõ.
Ngày 24 tháng 11 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã tách hành vi không kê khai nộp thuế thu nhập của vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca.
Và toàn bộ đồ vật.
Tài sản tạm giữ khi khám xét khẩn cấp chỗ ở của bị can Đỗ Hữu Ca để kiểm tra, xác minh, xem xét xử lý sau.
Tại phiên tòa xét xử ngày 12 tháng 4, hội đồng xét xử đã đánh giá những tài sản này không liên quan đến vụ án.
Nên không có cơ sở để xem xét giải quyết.
Sau khi bị cơ quan chức năng tiếp tục mời đến làm việc và có biện pháp xử lý ở mức tăng nặng.
Nam em đã chủ động đóng trang Facebook cá nhân, chuyển trang TikTok về chế độ riêng tư.
Tuy nhiên, điều này đồng nghĩa với việc cô vẫn có quyền đóng hay mở các kênh mạng xã hội của mình.
Dù không có được khán giả quan tâm, thậm chí nhiều người quay xe chuyển từ hâm mộ sang anti-fan.
Nhưng thời gian vừa qua, nam em vẫn tiếp tục có những hành động gây tranh cãi.
Đỉnh điểm là việc đang livestream giữa đêm khuya thì bất ngờ trèo ra ban công và không quay lại.
Gần nửa tiếng sau, bạn trai của nam em xuất hiện tắt livestream và không giải thích gì thêm.
Hành động nguy hiểm này của người đẹp gốc Tiền Giang bị dư luận chỉ trích gay gắt vì có dấu hiệu.
Truyền tải suy nghĩ tiêu cực, ảnh hưởng sâu đến tâm lý cũng như ảnh hưởng.
Sai lệch trong hành vi của người dùng mạng xã hội, nhất là giới trẻ.
Hành vi này cộng với các phát ngôn trước đó của nam em trên mạng xã hội.
Bên cạnh việc bị xem xét ở góc độ các quy định pháp luật.
Thì cũng bị soi chiếu với Bộ Quy tắc ứng xử trên mạng xã hội do Bộ Thông tin và Truyền thông ban hành.
Cũng như các quy tắc ứng xử của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ban hành.
Giữa tâm bão, bị dư luận phản ứng mạnh mẽ.
Mới đây, nam em đã bị cơ quan chức năng.
Cụ thể là Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đề nghị đến làm việc.
Về hoạt động cung cấp các thông tin trên tài khoản mạng xã hội.
Đây là lần thứ hai trong vòng hơn một tháng cô bị cơ quan chức năng mời đến làm việc.
Trước khi có động thái chủ động đóng hai tài khoản mạng xã hội trên.
Nam em không quên đăng tải chia sẻ công khai.
Trong đó, thay vì đưa ra lời xin lỗi tới công chúng.
Thì cô lại có những lời lẽ tiếp tục gây tranh cãi khi thản nhiên nhắc lại hành vi nguy hiểm.
Khi livestream trước đó, đồng thời đưa ra tuyên bố sẽ quay lại showbiz.
Trong một ngày không xa.
Mặc dù Nam Em đã chủ động kiểm soát hai kênh mạng xã hội nêu trên.
Cũng chưa có động thái xuất hiện trở lại bằng phát ngôn hay hình ảnh, hành động nào.
Song nhiều ý kiến cho rằng cơ quan chức năng vẫn nên xem xét.
Việc có biện pháp ngăn chặn, xóa các kênh trên của Nam Em.
Sở dĩ vậy bởi một khi chưa bị xóa kênh.
Thì Nam Em vẫn đang là người nắm quyền kiểm soát việc đóng mở các kênh này.
Và có thể mở kênh lại bất kỳ lúc nào để hoạt động trở lại.
Đặc biệt, đây đều là những kênh đã đạt được.
Người theo dõi khá cao sau khi nam em thực hiện các buổi live stream.
Đưa ra các phát ngôn gây sốc về nhiều người, có hành vi phản cảm và gây tranh cãi.
Vì thế nếu như sau này cô mở kênh và hoạt động trở lại.
Thì vẫn sẽ ít nhiều hưởng lợi ích từ việc kênh có số lượng người theo dõi cao.
Trong 3 tháng đầu năm 2024, các trung tâm đăng kiểm trên cả nước.
Kiểm định gần 1,3 triệu lượt phương tiện.
Trong đó có 200.000 lượt phương tiện không đạt lần đầu.
Phải bảo dưỡng và sửa chữa, điều chỉnh để kiểm định lại.
Cụ thể ra sao? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Cụ thể, theo thống kê của Cục Đăng kiểm Việt Nam quý 1 năm 2024.
Các đơn vị đăng kiểm trên cả nước đã kiểm định gần 1,3 triệu lượt phương tiện ô tô.
Trong đó hơn 1 triệu lượt phương tiện đạt tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Đặc biệt, có hơn 203.000 lượt xe ô tô không đặt đăng kiểm lần đầu.
Phải bảo dưỡng và sửa chữa, điều chỉnh để kiểm tra lại.
Riêng trong tháng 3 vừa qua, các đơn vị đăng kiểm trên cả nước.
Đã kiểm định hơn 379.000 lượt phương tiện ô tô.
Trong đó có hơn 315.000.
Lượt phương tiện đạt kiểm định và gần 64.000 lượt phương tiện trượt kiểm định lần đầu.
Lãnh đạo Cục Đăng kiểm đánh giá, trong 3 tháng đầu năm nay không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Cơ bản đáp ứng được nhu cầu kiểm định phương tiện của người dân và doanh nghiệp.
Hiện nay cả nước có 294 trung tâm đăng kiểm và các chi nhánh với 546 dây chuyền kiểm định.
Trong đó có 279 trung tâm đang hoạt động với 455 dây chuyền kiểm định.
Ngoài ra, Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng phối hợp với các địa phương.
Cấp lại giấy chứng.
Nhận đủ điều kiện hoạt động kiểm định xe cơ giới cho 5 trung tâm đăng kiểm gồm.
Trung tâm đăng kiểm 1408D, Trung tâm đăng kiểm 3408D, Trung tâm đăng kiểm 8106D.
Trung tâm đăng kiểm 7106D và Trung tâm đăng kiểm 2802D.
Trong quý 1 năm 2024, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong công tác quản lý các lĩnh vực.
Đáng chú ý là hoàn thiện phần mềm cải tạo xe cơ giới, tổ chức chạy thử phần mềm lập hồ sơ phương tiện.
Cho xe cơ giới được miễn kiểm định lần đầu tại các đơn vị đăng kiểm.
Triển khai xây dựng yêu cầu kỹ thuật đối với phần mềm quản lý kiểm định.
Tuy nhiên, theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, hiện lĩnh vực kiểm định xe cơ giới vẫn còn nhiều khó khăn.
Nguồn nhân lực bổ sung còn hạn chế.
Đội ngũ công chức làm nhiệm vụ thanh tra chuyên ngành chưa qua đào tạo.
Chưa có nhiều kinh nghiệm thực hiện thanh tra chuyên ngành đăng kiểm.
Đặc biệt là giá dịch vụ đăng kiểm theo quy định của luật giá.
Ngày 11 tháng 6 năm 2023, Quốc hội khóa 15 chưa được ban hành mới.
Giá dịch vụ đăng kiểm hiện đang áp dụng chưa phù hợp với tốc độ phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Nên phần nào ảnh hưởng đến hoạt động chung của các đơn vị đăng kiểm.
Thời gian tới, cơ quan này sẽ tiếp tục tăng cường đào tạo, bổ sung nguồn nhân lực.
Xây dựng định mức kinh tế kỹ thuật, giá dịch vụ đăng kiểm theo quy định của luật giá.
Để sớm tháo gỡ khó khăn trong hoạt động đăng kiểm.
Thưa quý vị, chiều ngày 12 tháng 4, sau một ngày nghị án,
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tuyên án đối với các bị cáo trong vụ án hình sự.
Mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế đối với 13 bị cáo.
Trong đó có cựu giám đốc Công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tuyên trả lại 15 tỷ đồng trong số tiền 35 tỷ đồng.
Mà vợ chồng Trương Xuân Đức đã đưa cho ông Đỗ Hữu Ca.
Theo đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt ông Đỗ Hữu Ca 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trùm hóa đơn Trương Xuân Đức lãnh 2 năm tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Và 7 năm về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt 9 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, trong vụ án này, Đức có vai trò chủ mưu trong hai tội danh trên.
Nhưng đã ăn năn hối cải, thừa nhận hành vi.
Vợ của Đức là Ngọc Anh bị phạt 18 tháng tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Và 3 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt là 4 năm 6 tháng tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2022, tại Hải Phòng, Hà Nội, Hải Dương, Quảng Ninh.
Các bị cáo Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh đã quản lý điều hành 26 công ty.
Để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn nhằm chiếm lời bất chính.
Kết quả điều tra xác định, số lượng hóa đơn vợ chồng Đức mua bán trái phép là hơn 15.674 hóa đơn.
Thu lời bất chính hơn 41 tỷ đồng.
Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã đưa hối lộ Nguyễn Đình Đương, Đỗ Thanh Hoài 362 triệu đồng.
Để được tạo điều kiện thành lập công ty mua bán trái phép hóa đơn.
Để che giấu hành vi phạm tội, trốn tránh trách nhiệm hình sự, trong khoảng thời gian từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2022.
Vợ chồng Đức đã đưa cho người anh Đỗ Hữu Ca 35 tỷ đồng để nhờ chạy tội.
Cựu giám đốc công an Hải Phòng mặc dù không có khả năng giúp nhưng đã gian dối, hứa hẹn giúp được.
Đáng chú ý, đối với số tiền 35 tỷ đồng mà vợ chồng Trương Xuân Đức đã hối lộ ông Đỗ Hữu Ca để chạy án.
Hội đồng xét xử cho rằng có căn cứ để trả lại số tiền này.
Hội đồng xét xử đánh giá số tiền 35 tỷ đồng nhằm mục đích lo lót vụ lợi nên cần bị tịch thu vào ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, do vợ chồng Trương Xuân Đức đã có hành vi tự thú về việc hối lộ và khai báo số tiền này.
Chính vì vậy, hội đồng xét xử quyết định trả lại vợ chồng Trương Xuân Đức một phần số tiền là 15 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ bắt cóc hai bé gái ở phố đi bộ Nguyễn Huệ ngày 12 tháng 4.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 1 đã chuyển hồ sơ vụ án do bị can Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang.
Thực hiện lên Công an tp Hồ Chí Minh thụ lý để điều tra theo thẩm quyền.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiếp nhận và tiếp tục điều tra vụ án.
Trước đó ngày 10 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi để điều tra về tội danh trên.
Theo khoản 2 điều 147 Bộ luật Hình sự.
Các quyết định, lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 phê chuẩn.
Như đã thông tin, khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4.
Hai cháu NKTM sinh năm 2017 và LHTL sinh năm 2021 theo mẹ là chị Nguyễn Thị Chi sinh năm 1997, ngụ.
Quận 7 đi bán kẹo tại khu phố đi bộ Nguyễn Huệ ở phường Bến Nghé, quận 1.
Lợi dụng lúc hai bé không có người trông coi, Vi đã tiếp cận, dẫn dụ hai bé đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Từ quận 8, Vi bắt taxi công nghệ đưa hai cháu bé về chung cư Sài Gòn Piêu ở phường 22 quận Bình Thạnh vào khoảng 23 h.
Căn hộ trên là do một người đàn ông nước ngoài thuê ngắn hạn sau khi Vi dẫn dụ hai bé và người này trước đó đã chuyển tiền cho Vi.
Với mục đích tìm các bé gái để quay clip nhạy cảm.
Sau khi dẫn hai bé vào một căn chung cư, Vi một mình đi xe công nghệ quay lại đường Đồng Khởi để lấy xe máy đã gửi trước đó.
Trở về chung cư, Vi gửi xe ở hầm rồi vào căn hộ ở suốt trong đó cho đến khi công an ập vào.
Ban đầu, Vi khai thấy hai bé tội nghiệp nên dẫn về ở chung, nhưng sau đó công an phát hiện trong điện thoại của Vi có một số nội dung nghi vấn.
Liên quan đến người đàn ông thuê căn hộ đang ở nước ngoài cần làm rõ.
Toàn bộ diễn biến hành vi dẫn dụ hai bé gái của Vi đã bị lực lượng công an tp Hồ Chí Minh làm rõ.
Chỉ trong khoảng 42 giờ tiếp nhận tin tình báo.
Hai cháu bé nhỏ cũng đã được trở về với vòng tay mẹ sau khi được công an giải cứu an toàn.
Mới đây, Công an huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, đơn vị đã khởi tố bắt tạm giam Lê Tiến Viên sinh năm 1978.
Trú tại xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu về hành vi giở trò đồi bại với người chưa đủ tuổi.
Được biết, Lê Tiến Viên đã nhiều lần giở trò xấu xa với con gái riêng của vợ.
Ngày 18 tháng 3, cháu gái NTN sinh năm 2011, trú xã Quỳnh Tân.
Huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An sang nhà bà nội chơi.
Thấy cháu N có nhiều biểu hiện bất thường, bà nội tra hỏi thì cháu N kể.
Nhiều lần bị cha dượng là ông LTV giở trò quấy rối.
Sau mỗi lần giở trò đồi bại, ông V thường cho cháu nợ tiền và dặn không được kể với ai.
Anh NDV, bố đẻ của cháu NTN, cho biết anh và vợ cũ là chị LTH ly hôn năm 2013.
Cháu NTN ở với mẹ. Khi chị Hát tái hôn với Lê Tiến Viên, bé N sống cùng mẹ và Viên.
Ngày 19 tháng 3, sau khi nghe tin con gái nhiều lần bị cha dượng giở trò.
Anh NGV đã đưa con gái đến công an xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu để tố cáo hành vi đồi bại của Lê Tiến Viên.
Ngay sau đó, công an huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An đã vào cuộc điều tra.
Cũng tương tự như vụ việc trên, vào ngày 28 tháng 3 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu, Sơn La đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam với Nguyễn Văn Hoan, sinh năm 1990.
Trú tại xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu, theo điểm D khoản 2, điều 144 Bộ luật hình sự.
Theo cơ quan công an, Nguyễn Văn Hoan nhiều lần giở trò đồi bại với cháu HTRL sinh năm 2007.
Con riêng của chị HTN sinh năm 1986 là vợ Hoan trong khoảng thời gian từ ngày 26 tháng 8 năm 2020.
đến ngày mười chín tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai
Theo hồ sơ, khoảng tháng 8 năm 2020, Hoan tạo một tài khoản Facebook tên là Hoàng Long.
Để nói chuyện, tán tỉnh cháu L qua mạng xã hội.
Qua vài lần nói chuyện, Hoan đề nghị L chụp ảnh và quay video một số bộ phận nhạy cảm.
Để gửi qua tài khoản Hoàng Long rồi Hoa lưu vào điện thoại.
Sau đó Hoan sử dụng Facebook chính của mình để gửi ảnh và video nhạy cảm đến tài khoản Facebook của L.
Dọa sẽ đăng ảnh và video của L lên mạng xã hội để ép buộc L phải cho Hát quan hệ nam nữ.
Do lo sợ hình ảnh nhạy cảm của mình sẽ bị phát tán trên mạng xã hội nên L đồng ý.
Từ ngày 26 tháng 8 năm 2020 đến ngày 19 tháng 3 năm 2022, Hoa nhiều lần sử dụng video và ảnh nhạy cảm đó.
Để ép buộc L cho Hoan quan hệ nam nữ khi chị N vắng nhà.
Thời gian đó, chị N thường xuyên bị mất tiền nên sáng ngày 19 tháng 3 năm 2022.
Chị N lắp camera ở đầu giường ngủ để theo dõi.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, chị N về nhà để lấy thẻ nhớ trong camera ra xem.
Thì phát hiện video cảnh Nguyễn Văn Hoan giở trò xấu xa với con gái của mình tại giường ngủ.
Từ những chứng cứ thu thập được, Công an huyện Yên Châu đã có đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của Nguyễn Văn Hoan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu đã thi hành lệnh bắt Hoan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày 12 tháng 4, Công an huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ Đào Duy Huân, 25 tuổi.
Ngụ thị trấn Đạ Tẻ để điều tra về hành vi giết người.
Theo đó, một thanh niên đã bị chém tử vong khi hẹn Huân để giải quyết mâu thuẫn trước đó.
Theo điều tra, khoảng 1 giờ sáng ngày 11 tháng 4, Đào Duy Huân và Vũ Tuấn Anh, 31 tuổi.
Ngụ xã Đạ Kho, huyện Đạ Tể đã hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Vừa gặp nhau, cả hai đã cự cãi và lao vào ẩu đả.
Trong quá trình xô xát, Đào Duy Huân dùng hung khí mang theo tấn công Vũ Tuấn Anh, chấn thương nặng.
Mặc dù được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng Vũ Tuấn Anh không qua khỏi.
Gây án xong, Đào Duy Huân đã bỏ trốn khỏi hiện trường và bị công an huyện Đạ Tẻ bắt giữ.
Tại thị trấn Madaway, huyện Đạ Hoai sau gần 12 giờ gây án.
Cũng tương tự như vụ việc trên, trước đó do có mâu thuẫn từ trước nên vào lúc 4 giờ sáng.
Ngày 28 tháng 2, THK sinh năm 1995 và NTH sinh năm 1995.
Cả hai trú tại thị trấn Võ Xu, huyện Đức Linh đã hẹn NTT sinh năm 2002.
Trú tại thị trấn Võ Xu, huyện Đức Linh đến khu vực vòng xoay thuộc khu phố 2.
Thị trấn Võ Xu để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến khu vực trên, NTH và NTT đã sử dụng hung khí lao vào ẩu đả.
Hậu quả, NTH bị thương nặng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, NTH đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Nam Bình Thuận.
Nhưng do vết thương quá nặng, nạn nhân đã được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy, Tp Hcm để điều trị.
Riêng hai đối tượng THK và NTT đã bỏ trốn sau khi gây ra sự việc.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Đức Linh đã cử lực lượng đến bảo vệ.
Khám nghiệm hiện trường và lấy thông tin có liên quan.
Ngày 9 tháng 4, tức ngày 1 tháng 3 âm lịch.
Tại sân khấu trung tâm lễ hội khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Tổ chức khai mạc lễ hội Đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm Giáp Thìn 2024.
Dự khai mạc có các đồng chí Bùi Văn Quang, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hồ An Phong, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hồ Đại Dũng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm Giáp Thìn 2024.
Dương Hoàng Hương, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Các đồng chí thành viên ban tổ chức, lãnh đạo một số cơ quan đơn vị địa phương của tỉnh cùng đông đảo nhân dân.
Phát biểu khai mạc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hồ Đại Dũng nhấn mạnh.
Chuỗi các sự kiện trong lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm Giáp Thìn 2024.
Nhằm tôn vinh truyền thống yêu nước, khơi dậy đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Và sức mạnh đại đoàn kết dân tộc hướng về nguồn cội, tri ân công đức tổ tiên.
Đồng thời bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa gắn với phát triển du lịch trên quê hương đất tổ.
Đồng chí khẳng định, hướng về ngày giỗ tổ Hùng Vương với lòng thành kính tri ân sâu sắc.
Công lao to lớn của các vua Hùng, các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.
Tỉnh Phú Thọ quyết tâm vượt qua mọi khó khăn thách thức, nắm bắt thời cơ vận hội.
Phát huy truyền thống lịch sử văn hóa tốt đẹp, tiếp tục viết nên những trang sử mới.
Làm rạng rỡ truyền thống đất tổ anh hùng, phấn đấu xây dựng tỉnh Phú Thọ, đất cội nguồn dân tộc.
Ngày càng phát triển phồn thịnh văn minh, nhân dân ấm no hạnh phúc.
Lễ hội Đền Hùng và Tuần Văn hóa Du lịch đất tổ năm nay được tổ chức từ ngày 9 đến 18 tháng 4.
Tức từ ngày mùng 1 đến mùng 10 tháng 3 năm Giáp Thìn với các hoạt động vui tươi lành mạnh.
Gắn kết chặt chẽ với các sự kiện văn hóa thể thao và du lịch, thể hiện bản sắc văn hóa độc đáo vùng đất tổ.
Người dân không chỉ được chứng kiến các hoạt động tưởng nhớ và tri ân các vua Hùng.
Mà còn được trải nghiệm và tham gia nhiều hoạt động đặc sắc như những lễ hội truyền thống.
Các sự kiện văn hóa cùng nhiều giải đấu thể thao sôi động.
Đây là cơ hội để những người con đất tổ, du khách thập phương ôn lại tiến trình lịch sử của dân tộc.
Tôn vinh các di sản văn hóa truyền thống được lưu giữ qua nhiều thế hệ.
Đồng thời thúc đẩy tinh thần đoàn kết, giao lưu và hòa nhập.
Sau tiếng trống khai hội, ban tổ chức đã trao hoa và cờ lưu niệm cho đại diện các địa phương.
Đơn vị tham gia các hoạt động văn hóa thể thao du lịch tại lễ hội năm nay.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Khoảng 22 h 15 phút đêm ngày 12 tháng 4, lực lượng chức năng của quận Ngũ Hành Sơn.
Phát hiện cháu bé bị đuối nước trôi giạt vào bờ biển.
Vị trí phát hiện tại khu vực gần bãi tắm Non Nước, cách hiện trường hai cháu sinh đôi gặp nạn khoảng 1 km.
Hiện lực lượng chức năng đang tích cực tìm kiếm cháu còn lại.
Được biết, gia đình hai cháu sinh đôi bị sóng biển cuốn trôi ở thôn Xuân Phú.
Xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Bố mẹ các cháu xuống phường Hòa Hải tạm trú để đi làm.
Vợ chồng sinh đôi được hai cháu trai này.
Ngày 13 tháng 4, Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Kim Tính, sinh năm 1995.
Chú thôn Đông Bình, xã Tam Giang, huyện Núi Thành để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, khoảng 18 h ngày 2 tháng 2, sau khi nhậu cùng nhau tại nhiều nơi.
Tính rủ Lương Thanh Triều về nhà của Tính nhậu tiếp.
Tại đây, Tính và Triều xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó Tính vào nhà lấy dao tấn công Triều gây thương tích nặng.
Được mọi người nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Kết quả giám định cho thấy tỷ lệ thương tích của bị hại lên tới 42.
Năm 2010, Tính từng bị Tòa án Nhân dân huyện Núi Thành tuyên phạt 15 tháng tù giam.
Về tội cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Khoảng 22 giờ ngày 11 tháng 4, do mâu thuẫn trong quá trình tham gia lễ hội.
Tại khu vực chùa Xá Hạ, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Ông Lê Minh Tê, 52 tuổi, ngụ huyện Hải Hậu, bị Thiều dùng dao tấn công dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Thiều bỏ trốn khỏi địa phương.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định truy tìm tung tích.
Thì Thiều liên tục thay đổi phương tiện, di chuyển qua nhiều địa bàn khác nhau.
Sau đó đón xe khách đường dài để vào các tỉnh thành phía Nam.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nam Định có công văn.
Gửi Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, đề nghị công an các đơn vị địa phương phối hợp.
Hỗ trợ đón lõng, bắt giữ Lại Duy Thiều.
Lúc 17 h 15 chiều ngày 12 tháng 4, xác định Thiếu đi trên xe ô tô khách đang di chuyển trên đường tránh Nam Hải Vân.
Thuộc địa phận xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành tạm dừng phương tiện, bắt giữ lại Duy Thiều và sẽ bàn giao cho công an tỉnh Nam Định.
Tối 12 tháng 4, hàng nghìn người dân du khách đã tham gia khám phá trải nghiệm lễ hội trà.
Và Tuần Văn hóa Du lịch huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu lần thứ nhất năm 2024.
Đến với lễ hội trà, du khách sẽ được tham quan, thưởng lãm không gian văn hóa rực rỡ sắc màu của các dân tộc trên địa bàn huyện.
Thả hồn trong hương sắc cảnh vật thiên nhiên tươi đẹp, giao hòa với những nét văn hóa truyền thống.
Những tình cảm nồng hậu thân thiện của đồng bào các dân tộc, khám phá những nét độc đáo của văn hóa ẩm thực.
Trải nghiệm những trò chơi dân gian, thi hái chè, sao chè, thưởng trà cùng nhiều hoạt động hấp dẫn đặc sắc khác.
Lễ hội sẽ diễn ra đến hết ngày 14 tháng 4 năm 2024.
Mới đây, tổ công tác phòng 5 cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phát hiện và bắt quả tang.
Tại quán cà phê Rovina thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ông Điền Việt Đức sinh năm 1986, thiếu tá điều tra viên cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Đã có hành vi nhận 70 triệu đồng của ông NMT.
Sinh năm 1960, là cha ruột của NDM, sinh năm 1993, trú tại thành phố Biên Hòa.
NDM là bị can trong vụ án gây dối trật tự công cộng do ông Điền Việt Đức được phân công thụ lý giải quyết.
Nhằm thay đổi biện pháp ngăn chặn từ tạm giam sang bảo lãnh cho NDM.
Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang và thu giữ tang vật.
Ngày 12 tháng 4, thông tin từ lãnh đạo huyện Hoài Ân cho biết Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Định.
Tìm được hầm chiến đấu và hài cốt liệt sĩ tại khu di tích đồi 174 thuộc thôn Long Quang, xã Ân Mỹ, huyện Hoài Ân, Bình Định.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Bình Định cho hay, việc tìm được hầm chiến đấu và hài cốt liệt sĩ là nhờ nguồn tin từ cựu chiến binh cung cấp.
Trong quá trình chiến đấu, tại hầm chiến đấu ở đồi 174 có 9 chiến sĩ quân ta không kịp thoát ra ngoài và hy sinh trong hầm.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Định, hiện cửa hầm đã mục nát, lượng bom mìn cũng như nguy hiểm chất độc hóa học ở khu vực này còn rất nhiều.
Do đó đơn vị đã chỉ đạo các lực lượng dừng tìm kiếm, quy tập để lực lượng công binh gia cố lại cửa hầm, xử lý bom mìn, chất độc hóa học.
Sau đó tiếp tục mở rộng tìm kiếm và quy tập hài cốt liệt sĩ.
Hai chậu lan khổng lồ mang tên Con Lạc Cháu Hồng đặt tại nơi trưng bày hoa lan nghệ thuật, thời gian từ 13 đến 18 tháng 4 tại ngã năm.
Đền Giếng, khu di tích lịch sử Đền Hùng đang thu hút sự quan tâm của du khách.
Theo đó, chậu lan được làm từ 198 thân lan 5 ct đất tổ với tâm nguyện tri ân hướng về cội nguồn.
Mỗi chậu được thiết kế từ 99 thân hoa lan kết thành vòng tròn, tượng trưng cho sức mạnh.
Các thân đang kỳ ươm bông trổ nụ biểu trưng cho tinh thần đoàn kết như khát vọng vươn lên ánh sáng mặt trời.
Các chậu lan khổng lồ được ví như tác phẩm nghệ thuật có giá trị cao về tinh thần, vật chất.
Do đó lực lượng bảo vệ hết sức chú ý.
Mặc dù ban tổ chức treo biển không sờ vào hiện vật.
Nhưng vẻ đẹp của hai chậu lan khổng lồ vẫn thu hút lượng lớn người xem, chụp ảnh.
Mỗi khi người dân tiếp cận, lực lượng bảo vệ lại nhắc nhở tránh làm hư hoa.
Ngày 12 tháng 4, Công an Đồng Nai phối hợp với lực lượng chức năng.
Kịp thời cứu hộ tàu trọng tải 4.600 tấn bị kẹt dưới gầm cầu Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ 50 phút cùng ngày.
Tàu Phước Long 72 chở container.
Số hiệu SG 9838, trọng tải 4.600 tấn cập cảng Bình Dương trên sông Đồng Nai.
Do nước chảy xiết đã đứt neo, làm tàu trôi giạt về phía cầu Đồng Nai.
Và bị mắc kẹt dưới gầm, đoạn giáp danh giữa phường Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa và phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Nhận được tin báo, Thiếu tướng Nguyễn Sĩ Quang, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và cảnh sát giao thông.
Nhanh chóng triển khai lực lượng, phương tiện đến hiện trường, phối hợp với cơ quan chức năng.
Tham gia cứu hộ, điều tiết giao thông trên sông, đồng thời lên phương án sẵn sàng xử lý.
Các tình huống cháy nổ tàu và sự cố nếu có liên quan đến cầu Đồng Nai.
Đến 8 giờ 15 phút, công tác cứu hộ đã hoàn tất, tàu Phước Long 72 được kéo ngược về cảng Bình Dương.
Bước đầu xác định không có thiệt hại về người.
Cũng trong ngày 12 tháng 4, người đi đường phát hiện khói lửa bốc lên từ vị trí giữa cầu quay.
Hay còn gọi là cầu Tam Bạc, thuộc địa phận phường Cát Dài, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Người tham gia giao thông hoảng loạn khi thấy cầu có nguy cơ bị cháy.
Nhận được tin báo, xác định không thuộc địa phận hành chính quản lý.
Nhưng do lo ngại đám cháy gây nguy hiểm cho người đi đường.
Ảnh hưởng đến giao thông, lãnh đạo công an quận Hồng Bàng đã cử ngay lực lượng phòng cháy chữa cháy ra hiện trường dập lửa.
Rất nhanh chóng ngọn lửa đã được dập tắt, công an quận Hồng Bàng đã bàn giao lại cho công an quận Lê Trân điều tra nguyên nhân hỏa hoạn.
Vụ cháy may mắn không gây thiệt hại về người, hư hại tài sản cũng không đáng kể.
Ngày 12 tháng 4, Sở Du lịch Hà Nội sẽ tổ chức đoàn khảo sát, trải nghiệm và công bố tuyến du lịch trung tâm Hà Nội, Thanh Oai, Mỹ Đức.
Với chủ đề Khám phá con đường di sản Nam Thăng Long, với điểm đến là những di tích, làng nghề dọc tuyến trung tâm Hà Nội, Thanh Oai, Ứng Hòa, Mỹ Đức.
Tuyến du lịch khám phá con đường di sản Nam Thăng Long trong khuôn khổ hội chợ du lịch quốc tế VITM Hà Nội 2024 diễn ra tại Hà Nội từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 4.
Khám phá con đường di sản Nam Thăng Long được tập trung khai thác các điểm đến di tích lịch sử, làng nghề của khu vực Thanh Oai, Ứng Hòa, Mỹ Đức.
Như đình Nội thuộc làng Bình Đà, xã Bình Minh, huyện Thanh Oai, làng nghề Tăm Hương, Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa và làng nghề dệt Phùng Xá, xã Phùng Xá, huyện Mỹ Đức.
Trong hành trình khám phá con đường di sản, du khách sẽ được đến với đỉnh Nội thuộc làng Bình Đà, xã Bình Minh, huyện Thanh Oai.
Đây là nơi thờ quốc tổ Lạc Long Quân đã được xếp hạng di tích quốc gia từ năm 1985 và được công nhận là di sản lịch sử văn hóa quốc gia năm 1991.
Tại đình có bức phù điêu.
Tạc hình quốc tổ Lạc Long Quân, đội mũ bình thiên, mặc áo hoàng bào cùng các lạc hầu, lạc tướng, lạc Việt dự hội đua thuyền trên dòng Đỗ Động Giang.
Đây là bức phù điêu có giá trị nghệ thuật cao, tín ngưỡng cổ xưa độc đáo và được Thủ tướng Chính phủ ký quyết định công nhận là bảo vật quốc gia từ năm 2015.
Một điểm đến nổi bật trên chuyến hành trình khám phá con đường di sản Nam Thăng Long chính là làng Hương có tuổi đời hàng trăm tuổi.
Làng Hương Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa.
Với 6 trên 6 thôn được công nhận là làng nghề, làng hương Quảng Phú Hòa không chỉ nổi tiếng là nơi sản xuất lượng lớn hương phục vụ nhu cầu tâm linh cho thị trường nội địa.
Mà sản phẩm được làm ra còn xuất đi một số quốc gia khác.
Không những thế, những năm gần đây, nhờ mạnh quảng bá, làng hương Quảng Phú Cầu còn là điểm đến du lịch hấp dẫn của nhiều du khách trong và ngoài nước.
Tại Mỹ Đức, du khách sẽ được dừng chân tại làng nghề dệt tơ tằm Phùng Xá, huyện Mỹ Đức.
Tại đây du khách sẽ được trải nghiệm các công đoạn.
Từ trồng dâu nuôi tằm xe tơ dệt vải, trồng sen, làm sợi tơ sen, dệt thêu tơ sen và trải nghiệm làm ra các sản phẩm tơ sen độc đáo.
Tuyến du lịch được đưa vào khai thác nhằm tạo ra tiền đề cho các doanh nghiệp lữ hành cùng nhau khai thác.
Để từ đó tiếp tục kết nối với các cơ sở cung cấp dịch vụ khác, hình thành thêm tour tuyến mới có sức hấp dẫn hơn.
Các tuyến du lịch này được đưa vào khai thác thể hiện quyết tâm của Sở Du lịch Hà Nội trong việc xây dựng nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch.
Điểm đến du lịch gắn với công tác bảo tồn và phát huy các di sản di tích làng nghề của thủ đô.
Theo chương trình của Sở Du lịch, đoàn khảo sát sẽ tham gia chương trình tọa đàm giải pháp phát triển tuyến du lịch trung tâm Hà Nội.
Thanh Oai, Ứng Hòa, Mỹ Đức nhằm kết nối các điểm di tích, di sản và làng nghề trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thông tin từ Sở Văn hóa và Thể thao Hải Phòng cho biết, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có văn bản đồng ý với đề nghị của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc tổ chức bắn pháo hoa gồm 500 quả tầm cao kết hợp với 150 dàn pháo hoa tầm thấp tại chương trình nghệ thuật Hải Phòng bừng sáng miền di sản.
Diễn ra vào lúc 20 h ngày 11 tháng 5 năm 2024 tại quảng trường Trung tâm Chính trị Hành chính, khu đô thị mới Bắc Sông Cấm, huyện Thủy Nguyên.
Được biết, đây là một trong những hoạt động nổi bật của lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng năm 2024, kỷ niệm 69 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Tháng 5 năm 1955.
mười ba tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi năm
Theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng về tổ chức các hoạt động chào mừng kỷ niệm các ngày lễ lớn trong tháng 5 năm 2024 và kỷ niệm 69 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Các hoạt động chính của lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng năm 2024 diễn ra từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 5 năm 2024.
Một trong những hoạt động chính là đêm hội Hải Phòng bừng sáng miền di sản, chào mừng kỷ niệm ngày giải phóng thành phố và đón nhận danh hiệu di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Quần đảo Cát Bà.
Đêm hội nhằm khẳng định Hải Phòng là thành phố có bề dày lịch sử và chiều sâu văn hóa, với đậm đặc các di sản văn hóa vật thể và phi vật thể.
Điểm sáng của cả nước trong phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Các hoạt động hưởng ứng tiêu biểu được tổ chức tại khu vực trung tâm thành phố và đảo Cát Bà, huyện Cát Hải.
Các chương trình chào mừng hưởng ứng khác tổ chức trên địa bàn toàn thành phố.
Các hoạt động góp phần ôn lại truyền thống trùng dũng quyết thắng, đoàn kết năng động sáng tạo, dám nghĩ dám làm.
Khẳng định những thành tựu to lớn của Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thành phố trong 69 năm chiến đấu, bảo vệ, xây dựng và phát triển thành phố.
Đồng thời giáo dục truyền thống lịch sử, động viên cổ vũ cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân thành phố hưởng ứng thực hiện tốt chủ đề năm 2024 của thành phố.
Đẩy mạnh chính trang, hiện đại hóa đô thị, xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu, tăng cường thực hiện các chính sách xã hội và chuyển đổi số.
Trưa 12 tháng 4, ông Triệu Đình Sinh, bí thư đảng ủy xã Vô Ngại, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Xác nhận vụ việc cô giáo trường tiểu học Vô Ngại đã dùng thước kẻ gõ vào đầu học sinh.
Theo đó, trong tiết học môn toán ngày 9 tháng 4, cô giáo CTLT, giáo viên trường tiểu học Vô Ngại.
Dùng thước kẻ gõ vào đầu em PTL, học sinh lớp 2, khi em này không chú ý tập trung làm bài học.
Mặc dù giáo viên đã hướng dẫn và nhắc nhở.
Đến cuối buổi học, em PTL có biểu hiện sưng phần mặt và đã được đưa tới cơ sở y tế huyện để kiểm tra.
Sau đó gia đình đã đưa em PTL lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh để chụp chiếu.
Theo kết quả chụp chiếu và chẩn đoán tại đây, em PTL không bị tổn thương não, chỉ sưng phần mềm mặt.
Ngay khi sự việc xảy ra, Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Bình Liêu đã báo cáo Ủy ban nhân dân huyện Bình Liêu.
Đồng thời cùng với nhà trường, giáo viên thăm hỏi, động viên em PTL và gia đình.
Ủy ban nhân dân huyện Bình Liêu đã ra quyết định đình chỉ giảng dạy đối với cô giáo CTLT.
Và tiếp tục làm rõ sự việc để xử lý theo quy định.
Ngày 12 tháng 4, Công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đang mở rộng điều tra, làm rõ vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện.
Theo Công an thị xã Điện Bàn, ngày 9 tháng 4, chị HTAT, chú xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn.
Đến công an phường Điện An, thị xã Điện Bàn trình báo về việc quán cơm chay Tĩnh Tâm An do chị làm chủ.
Tại khối phố Phong Nhị, phường Điện An bị nhóm đối tượng đập vỡ cửa kính để đột nhập vào bên trong.
Và lấy trộm gần 7 triệu đồng tiền mặt.
Với những thông tin trên, cùng tài liệu thu thập được, Công an thị xã Điện Bàn đã triệu tập hai đối tượng.
Gồm VQT sinh năm 2007, trú tại tổ 59, phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Và NVD sinh năm 2009, trú phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Trước những chứng cứ của trinh sát, hai đối tượng đã thừa nhận thực hiện vụ trộm cắp tài sản nêu trên.
Bên cạnh đó, cơ quan công an tiếp tục xác định đối tượng còn lại trong nhóm là VTH, sinh năm 2010.
Chú phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận thực hiện một số vụ trộm cắp tài sản.
Tại địa phương, địa bàn giáp ranh giữa thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Nhóm này thường lợi dụng thời điểm ban đêm, các cửa hàng không có người trông coi.
Để phá cửa kính, đột nhập trộm cắp.
Ngày 12 tháng 4, ông Isam Lo, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Etam.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với chủ quán bán cá lóc nướng bị phản ánh có giỏi trong cá.
Theo đó, ông PNAS, ngụ tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột là chủ quán.
Bị xử phạt hành chính 4,2 triệu đồng.
Lý do ông S có vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm như thức ăn không được che đậy.
Ngăn chặn bụi bẩn, có côn trùng động vật gây hại xâm nhập.
Không sử dụng găng tay khi tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm chính, thức ăn ngay.
Ngoài việc xử phạt bằng tiền, Ủy ban nhân dân phường Ea Tam yêu cầu ông S khắc phục ngay những vi phạm.
Chấp hành nghiêm quy định của pháp luật về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ngày 12 tháng 4, Vietlott tại Nghệ An cho biết.
Chi nhánh vừa chi trả cho khách hàng trúng thưởng giải Max 3D Pro trị giá hơn 2,4 tỷ đồng.
Đây là giá trị trúng thưởng cao thứ ba trong các giải Max 3D Pro.
Max 3D Pro là sản phẩm chơi gồm 3 chữ số.
Nam khách hàng tên H, quê Hưng Nguyên, Nghệ An, mua số 011 và 110, mua bao bộ số với giá trị là 90.000 đồng.
Trong kỳ quay số 00397-24 ngày 2 tháng 4, kết quả trúng thưởng là số 011 và 100.
Vì khách hàng đã mua bao bộ số, vị trí của các số khách hàng chọn sẽ được thay đổi cho nhau.
Nên đã trúng thưởng với giá trị giải thưởng hơn 2,4 tỷ đồng.
Sau khi trừ thuế thu nhập cá nhân, khách hàng lĩnh thưởng hơn 2,1 tỷ đồng.
Chia sẻ tại buổi nhận thưởng, anh Hát cho biết việc quyết định mua bao bộ số 011110 là do được mách bảo sau lễ giỗ ông nội.
Sau khi nhận giải thưởng, anh Hát đã tặng điểm bán vé Nam.
Triệu đồng và dành 50 triệu đồng thực hiện công tác an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Ngày 11 tháng 4, được sự ủy quyền của khách hàng trúng thưởng.
Vietlott tại Nghệ An đã trao 50 phần quà đến với các em nhỏ tại Trung tâm Giáo dục dạy nghề người khuyết tật tỉnh Nghệ An.
Khi tới bảo tàng chiến thắng Điện Biên Phủ dịp này, du khách được chiêm ngưỡng bức tranh tròn lớn nhất Đông Nam Á.
Tái hiện 56 ngày đêm khoét núi, ngủ hầm, mưa dầm, cơm vắt của quân và dân ta để làm nên chiến thắng chấn động địa cầu.
Tại tầng 2 của Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Du khách có thể chiêm ngưỡng bức ảnh panorama tái hiện toàn bộ chiến dịch Điện Biên Phủ với sự tham gia sáng tác của 200 họa sĩ.
Bức tranh panorama tái hiện trận chiến Điện Biên Phủ với hơn 4.500 nhân vật trong không gian rộng lớn của núi rừng Tây Bắc.
Bức tranh được vẽ bằng chất liệu sơn dầu, bố cục hình tròn, dài 132 m, cao 20,5 m, đường kính 42 m.
Tổng diện tích là 3.225 m2 với chất liệu acrylic trên nền vải toan.
Bức tranh được vẽ liên hoàn theo một vòng tròn trong không gian 360 độ, kết hợp nghệ thuật phù điêu và sắp đặt hiện vật.
Đây là bức tranh tròn lớn nhất Đông Nam Á, là một trong những tác phẩm mỹ thuật lớn nhất về đề tài chiến tranh trên thế giới.
Nội dung bức tranh cũng được chia thành 4 trường đoạn.
Toàn dân ra trận là trường đoạn 1 với hình ảnh trùng trùng các đoàn dân, quân, thồ hàng, treo non, lội suối cung cấp lương thực cho tiền tuyến.
Kế tiếp là trường đoạn khúc dạo đầu hùng tráng với điểm nhấn là trận Him Lam mở màn chiến dịch Điện Biên Phủ.
Như một đòn đánh phủ đầu vào quân thù, khẳng định sức mạnh pháo binh của ta.
Trường đoạn thứ ba là cuộc đối đầu lịch sử với hình ảnh hầm hào dây thép gai, đánh giáp lá cà.
Và hình ảnh quả bộc phá phát nổ trên đồi cao A1 cho thấy sự khốc liệt của chiến trường năm xưa.
Trung đoạn 4 là khung cảnh hào hùng về chiến thắng Điện Biên Phủ với những hình ảnh thể hiện sự đối lập giữa từng đoàn tù binh phía bên kia.
Và hình ảnh từng đoàn quân của ta vùng lên với điểm nhấn lá cờ đỏ sao vàng tung bay trên nóc hầm tướng De Castries.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa ban hành quyết định công bố nghệ thuật trang trí trên trang phục của người Lào.
Huyện Điện Biên, huyện Điện Biên Đông và nghề làm bánh khẩu xén, bánh trí chọp của người Thái Trắng, thị xã Mường Lay.
Được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Như vậy, Điện Biên đã có 20 di sản văn hóa phi vật thể đã được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Dân tộc Lào là một trong 19 dân tộc trên địa bàn tỉnh, sinh sống tập trung ở 23 bản thuộc 9 xã của hai huyện Điện Biên và Điện Biên Đông.
Phần lớn thổ cẩm người Lào làm ra để sử dụng trong đời sống sinh hoạt hàng ngày như váy, áo, khăn, đệm.
Những năm gần đây, nhận thấy nghề dệt thổ cẩm, trang trí trên trang phục không chỉ là bản sắc văn hóa.
Còn mang lại nguồn thu nhập ổn định nên những người phụ nữ Lào ở bản Na Sang, xã Núa Ngam đã cùng nhau giữ gìn, phát huy nghề truyền thống của dân tộc.
Với người Thái trắng thị xã Mường Lay, bánh khẩu xén, bánh trí trọp là món ăn cổ truyền thường bày trên mâm cỗ ngày Tết.
Là một phần trong văn hóa ẩm thực đặc sắc của thị xã Mường Lay nói riêng, tỉnh Điện Biên nói chung.
Bánh chí chọp được làm từ gạo nếp, đồ thành xôi, khi xôi nguội đem cán mỏng phơi khô, sau đó cho vào rán.
Bánh trí chọp thường có ba màu chính là trắng, tím, cam. Đây là màu của gấc và lá nếp.
Bánh khẩu xén làm từ gạo nếp hoặc sắn, sau khi xay thành bột, ngâm ủ vài tiếng cho bột mềm rồi đưa vào chõ đổ.
Khi xôi chín, cho thêm vừng, trứng gà ta, đường hoặc muối rồi đưa vào cối giã nhuyễn, dùng con lăn để dàn bánh thành miếng mỏng.
Phơi cho bánh xe lại, cắt theo hình thù tùy thích, sau đó đem hong gió hoặc phơi trong nắng nhẹ.
Hiện nay, bánh khẩu xén, bánh trí chọp ở Điện Biên không chỉ là món ăn trong những ngày lễ Tết.
Đã trở thành hàng hóa bán trên thị trường, góp phần tạo thêm nhiều việc làm, nâng cao thu nhập, cải thiện chất lượng cuộc sống cho người dân.
Với 19 cộng đồng dân tộc đang sinh sống, mỗi dân tộc của Điện Biên có một kho tàng văn hóa, tín ngưỡng, tập quán.
Đậm sắc thái bản địa, tạo nên sự đa dạng, đa sắc của văn hóa địa phương.
Việc tiếp tục được công nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia góp phần tích cực trong việc bảo tồn.
Phát huy các giá trị văn hóa đặc sắc của đồng bào các dân tộc trên địa bàn tỉnh và phát triển du lịch.
Mới đây, tại buổi họp báo thường kỳ của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Cục trưởng Điện ảnh Vi Kiến Thành cho biết.
Cục đã đề xuất Bộ xây dựng nghị định mới về việc phát hành phim nhà nước đầu tư vốn.
Sau khi bộ phim Đào, Phở và Piano tạo nên hiện tượng cháy vé rạp thời gian vừa qua.
Đào phở piano đã trở thành hiện tượng khi tạo nên cơn sốt vé rạp chưa từng có vào thời điểm sau Tết.
Theo thông tin từ Cục Điện ảnh, doanh thu của phim tính đến nay là 21 tỷ đồng.
Đó là với giá vé chỉ bằng một nửa giá vé thông thường.
Cục trưởng Vi Kiến Thành cho rằng bộ phim đã hội tụ đủ ba yếu tố làm nên thành công.
Thứ nhất, đó là một bộ phim tốt, được thực hiện bởi đạo diễn chắc tay và lâu năm trong nghề là đạo diễn Phi Tiến Sơn.
Được xây dựng dàn dựng chỉn chu với sự tham gia của dàn diễn viên chất lượng, diễn tròn vai.
Thứ hai, phim được sự ủng hộ nhiệt tình của báo chí truyền thông, của cộng đồng mạng, góp phần tuyên truyền cho phim.
Mặc dù phim không hề có kinh phí quảng bá phát hành.
Thứ ba, phim có điểm rơi rất đẹp khi được chiếu vào dịp nghỉ Tết, mọi người đều có thời gian xem phim.
Đồng thời cũng là lúc bão hòa các đề tài trên thị trường.
Ông Vi Kiến Thành khẳng định, không dễ có một bộ phim nào lại hội tụ được cùng một lúc ba yếu tố như đào, phở và piano.
Qua đây, có thể thấy rằng giới trẻ không hề thờ ơ với đề tài phim lịch sử chiến tranh đất nước dân tộc.
Điều cần thiết là phải có một bộ phim đáp ứng được nhu cầu của khán giả. Theo ông Vi Kiến Thành, phim nhà nước từ.
Không có cơ chế phát hành ngoài rạp.
Và thời kỳ mà ngành điện ảnh được vận hành theo kế hoạch hóa, phim được phát hành qua pha phim Việt Nam.
Nhưng đơn vị này hiện đã cổ phần hóa và gần như tê liệt không hoạt động.
Hiện nay các phim được sản xuất theo đơn đặt hàng của nhà nước.
Hay còn gọi là phim nhà nước được phát hành rộng rãi trong các tuần phim, đợt phim.
Được cung cấp giới thiệu tại tất cả các địa phương trong cả nước.
Thông qua các trung tâm văn hóa, trung tâm chiếu bóng, phát hành phim.
Thậm chí phim nhà nước còn được đưa đi chiếu phục vụ người xem ở các vùng sâu vùng xa.
Biên giới, hải đảo, tham dự các ngày văn hóa Việt Nam ở nước ngoài.
Cục trưởng Vi Kiến Hành cho biết, khi đặt hàng sản phẩm phim.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch luôn gặp phải câu hỏi từ phía các cơ quan duyệt kinh phí.
Cụ thể là Bộ Tài chính, về doanh thu của phim.
Chính vì thế, quyết định số 361 vừa qua về việc phát hành phổ biến thí điểm.
Một số phim nhà nước đặt hàng ngoài rạp theo hình thức bán vé là để thử xem.
Doanh thu của phim nhà nước như thế nào?
Công bố của Cục Điện ảnh cho thấy, trong số hai phim truyện Đào, Phở và Piano.
Và Hồng Hà Nữ Sĩ và 6 phim hoạt hình chiếu thí điểm theo quy định 361.
Chỉ duy nhất Đào, Phở và Piano có doanh thu đạt được như mong muốn.
Rất khó để có thể tiên đoán được phim nào sẽ thu hút khán giả.
Đó luôn là bài toán khó chưa thể giải được của ngành điện ảnh, ông Vi Kiến Thành nói.
Hiện tượng đào phở và piano đã gợi ra nhiều vấn đề cho việc phổ biến phát hành phim nhà nước.
Cục trưởng Vi Kiến Thành cho biết.
Không chỉ không có đơn vị phát hành và kinh phí phát hành.
Từ trước đến nay, còn chưa bao giờ có quy định pháp lý nào.
Về tỷ lệ phần trăm phát hành cho nhà phát hành nhà rạp.
Chính vì thế, khi chiếu mở rộng Đào phở và piano.
Cục Điện ảnh chỉ có thể ký hợp đồng với những đơn vị nào đồng ý nộp 100% cho ngân sách nhà nước.
Trong thời gian vừa qua, trước diễn biến phức tạp của thị trường vàng thế giới và trong nước.
Giá vàng trong nước đã biến động mạnh, tăng nhanh, chênh lệch cao với giá quốc tế.
Để ổn định thị trường, ngày 11 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã chuẩn bị sẵn sàng.
Các phương án can thiệp, đồng thời thực hiện công tác kiểm tra hoạt động kinh doanh vàng.
Của các doanh nghiệp, các tổ chức tín dụng trên toàn quốc vào các năm 2022, 2023.
Để triển khai chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại thông báo kết luận số 160 TB VPCP ngày 11 tháng 4.
Ngân hàng Nhà nước cho hay sẽ triển khai ngay các giải pháp đối với thị trường vàng miếng.
Thực hiện tăng cung để xử lý tình trạng chênh lệch cao của giá trong nước.
So với giá thế giới. Đối với thị trường vàng trang sức mỹ nghệ, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục.
Tạo điều kiện tối đa nhằm đảm bảo đủ nguyên liệu cho các hoạt động sản xuất để xuất khẩu vàng trang.
Sức mỹ nghệ. Cùng với đó, Ngân hàng Nhà nước sẽ phối hợp với các bộ ngành liên quan để yêu cầu.
Doanh nghiệp triển khai sử dụng hóa đơn điện tử trong các giao dịch mua bán vàng nhằm nâng cao.
Tính minh bạch và hiệu quả quản lý. Tiếp theo, thực hiện ngay công tác nắm tình hình.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao, xử lý nghiêm các hành.
Vi buôn lậu vàng qua biên giới, trục lợi, đầu cơ, thao túng giá vàng. Còn đối với hoạt động thanh tra.
Ngân hàng Nhà nước và các bộ ngành đã thành lập xong đoàn thanh tra và khẳng định sẽ triển khai.
Ngay trong tháng 4 này. Đối với Nghị định 24/2012 về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Ngân hàng Nhà nước đã có báo cáo tổng kết đánh giá quá trình thực hiện Nghị định 24 và cũng đã.
Đề xuất một số phương hướng chỉnh sửa, bổ sung đối với Nghị định 24 và triển khai trong thời gian tới.
Mới đây, fanpage cộng đồng sinh viên Đại học Nông Lâm Thành phố Hồ Chí Minh đang dậy sóng với hình ảnh và clip.
Thầy giáo bê thùng nước đá mát lạnh lên lớp tặng sinh viên. Chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Hình ảnh ghi lại cảnh một nam giảng viên tự tay bê thùng nước đá vào lớp, có cả nước ngọt và ly.
Cùng với cảnh sinh viên đang tự phục vụ những ly nước ngọt mát lạnh, đi kèm là lời chia sẻ của người đăng tải.
Thầy nói, nay trời nắng nóng, thầy đặt nước cho mát.
Được biết, người thầy bê thùng nước ngọt vào lớp đãi học trò được sinh viên liên tục gọi tên là tiến sĩ Lê Quang Thông.
Giảng viên bộ môn quản trị kinh doanh, khoa Kinh tế, Trường Đại học Nông Lâm Tp Hcm.
Hình ảnh sinh viên chia sẻ được chụp lại khi thầy dạy môn marketing căn bản vào ngày 12 tháng 4.
Dành cho sinh viên năm nhất của nhiều ngành khác nhau.
Thầy Lê Quang Thông chia sẻ, nhiệt độ ở Sài Gòn mấy hôm nay quá nắng nóng.
Nhiều sinh viên đến trường mệt lả vì thời tiết.
Nghĩ vậy, ông liền mang thùng nước đá từ nhà, mua nước giải khát kèm ly vào lớp cho học trò hạ nhiệt.
Giảng viên này cũng bộc bạch, ly nước cũng chẳng đáng bao nhiêu tiền.
Mà ở chỗ mang thêm chút niềm vui cho sinh viên.
Các em cũng như mình, khi vui thì sẽ học và tiếp thu bài tốt hơn.